Sự cố xảy ra vào lúc 17 giờ 41 phút khi chuyến bay K6818 khởi hành từ Phnom Penh, Campuchia đến thành phố Hồ Chí Minh, hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thay vì chạy trong đường băng 07R về nhà ga hành khách, chiếc máy bay ATR 72 có số hiệu đăng ký Su 235 đi lệch tim đường 30 m và đi ra ngoài bãi cỏ.
Rất may đây là máy bay nhỏ, trọng tải thấp nên máy bay không bị lún xuống, hành khách vẫn xuống máy bay bình thường.
Sau khi giải tỏa hành khách và hàng hóa, máy bay gặp sự cố đã được kéo về để sửa chữa, đường băng hoạt động trở lại lúc 19 giờ 48 phút cùng ngày.